Một vụ vận chuyển hàng hóa là thực phẩm không có nguồn gốc hợp pháp từ Lào Cai đi Hà Nội tiêu thụ.
Thì bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Yên Bái phối hợp với tổ công tác Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 12 tháng 12, tại km 117 cao tốc Nội Bài Lào Cai, thuộc địa phận thành phố Yên Bái.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29H 81730 do một tài xế sinh năm 1983.
Trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển, đang vận chuyển gần 7.600 kg nội tạng động vật trị giá trên 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Yên Bái đã bàn giao phương tiện cùng toàn bộ hàng hóa cho đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Yên Bái để cùng phối hợp xử lý theo quy định.